Vào lúc 2 giờ 30 phút ngày 1 tháng 9 tại quốc lộ 1, đoạn qua địa phận xóm 8 xã Nghi Diên, huyện Nghi Lộc, Nghệ An.
Phòng Cảnh sát môi trường Công an Nghệ An đã bắt quả tang hai đối tượng Đồng Văn Lực sinh năm 1984.
Trú tại xã Tân Dĩnh, huyện Lạng Giang, Bắc Giang và Ngô Tuấn Vũ sinh năm 1995, trú tại xã Nghi Hoa, huyện Nghi Lộc, Nghệ An.
Đang có hành vi vận chuyển mua bán trái phép pháo nổ, kiểm tra chiếc xe container mà đối tượng Lực điều khiển mang biển kiểm soát 89C 12894.
Tổ công tác thu giữ 90 hộp pháo loại 36 quả có tổng trọng lượng hơn 120 kg. Hiện công an Nghệ An đang tiếp tục mở rộng điều tra vụ án.